Những ngày sau Tết thì lưu lượng xe ô tô khách cũng như là cá nhân lưu thông trên các tuyến đường.
Quốc lộ qua tỉnh Phú Yên tăng cao. Cùng với đó thì người dân trong tỉnh cũng bắt đầu quay trở lại.
Vào các tỉnh phía Nam để có thể làm ăn cũng như là sinh sống, khiến cho mật độ phương tiện tham gia.
Giao thông ngày càng lớn hơn. Và để có thể đảm bảo an toàn giao thông, các cơ quan chức năng.
Của tỉnh Phú Yên đã tăng cường kiểm tra, kiểm soát, điều tiết giao thông trên các tuyến đường.
Và bến xe. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân. Mời quý vị cùng theo dõi.
Từ ngày mùng 5 Tết đến nay, trên quốc lộ 1 và các điểm giao nhau với một số tuyến đường vào trung tâm.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã xảy ra tình trạng ùn ứ do lượng xe khách, xe du lịch, ô tô cá nhân.
Lưu thông quá lớn, cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông tỉnh đã phải tăng cường lực lượng.
Phối hợp điều tiết, hướng dẫn phương tiện qua lại, xử lý nghiêm những phương tiện nhồi nhét khách.
Dừng đỗ đón khách không đúng quy định. Tập trung là tuần tra kiểm soát lưu động và xử lý chuyên đề là xe.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 Tết, nhu cầu đi lại của người dân.
Các doanh nghiệp vận tải hành khách có chiều từ Tuy Hòa đi thành phố Hồ Chí Minh, Tuy Hòa đi thành phố Đà Nẵng.
Đã bán hết vé. Để đáp ứng, sẽ có hơn 1.500 lượt xe khách vào bến với hơn 40.000 lượt hành khách được.
Phục vụ. Lực lượng chức năng cũng tăng cường kiểm tra giám sát thiết bị hành trình, số lượng hành khách.
Và việc sử dụng các chất cấm đối với lái xe trước khi cấp lệnh xuất bến.
Từ bến xe trước khi mà cho xe xuất bến thì chúng tôi đã kiểm tra về cái nồng độ cồn của tài xế và các hành vi của tài xế và cái xe đảm bảo kỹ thuật mới cho xuất bến. Cái trọng tâm là cái vận chuyển hành khách vào Nam. Do đó chúng tôi tăng cường cái kiểm tra và từ doanh nghiệp đến tài xế, nhân viên phục vụ hành khách đảm bảo đúng quy định pháp.
Ban an toàn giao thông tỉnh Phú Yên đã khuyến cáo người dân đến các bến xe để mua vé.
Điều chỉnh lịch đi lại, tránh những ngày cao điểm để lưu.
Thông được thuận lợi, an toàn. Khi phát hiện các phương tiện chở quá số người quy định hoặc.
Các hành vi vi phạm an toàn giao thông cần báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý.